Vào hồi 4 giờ 20 phút ngày 26 tháng 12, tại khu vực vùng biển thuộc thôn 10 xã Hải Đông.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, tổ tuần tra kiểm soát trên biển của đồn biên phòng Bắc Sơn.
Phối hợp hải đội 2 trong khi làm nhiệm vụ đã liên tiếp phát hiện 4 tàu vỏ xi măng không biển kiểm soát.
Đang tiến hành bơm hút cát trái phép với số lượng lớn.
Bốn chủ tàu gồm Đỗ Văn Hà sinh năm 1983, Phạm Văn Cứu sinh năm một nghìn chín trăm.
Đều trú tại thôn 10 xã Hải Đông, thành phố Móng Cái.
Nguyễn Thành Nhân, sinh năm 1986, trú tại thôn 5, xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái.
Đặng Văn Hữu, sinh năm 1990, trú tại khu 1, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên 4 tàu đã khai thác được tổng số khoảng 58 mét khối cát.
và 4 máy bơm công suất 12 cv cùng 8 vòi ống nhựa.
Các chủ tàu không xuất trình được giấy tờ liên quan đến người, phương tiện và giấy phép hoạt động khai thác cát.
Hiện đồn biên phòng Bắc Sơn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ tăng vật 58 mét khối cát và 4 tàu hút cát trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.